Và các đồng chí đã đến thời lượng của bản tin nhanh. Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 30 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 94.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 14.717 ca được ghi nhận ở trong nước và 1.790 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 13.147 ca, trong đó có 3.990 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 14 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng và 10 tỉnh thành không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ra văn bản yêu cầu người lao động đi và đến tỉnh này từ thành phố Hồ Chí Minh hoặc là Bình Dương.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín. Thời gian áp dụng từ giờ ngày 5 tháng 7.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khuyến khích công nhân lao động đang làm việc tại các công ty.
Các cơ sở kinh doanh trên địa bàn tỉnh sắp xếp thuê nhà trọ hoặc là khu lưu trú.
Tại các cơ sở lưu trú gần với nơi làm việc, không đi về hàng ngày giữa hai nơi.
Nếu các công ty có điều kiện bố trí.
Cho người lao động tạm thời lưu trú tại công ty.
Những người vẫn phải di chuyển giữa hai tỉnh yêu cầu phải có giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 trong vòng 7 ngày.
Đối với người và phương tiện từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương chỉ đi ngang qua Đồng Nai để đến các địa phương khác.
Không yêu cầu giấy xét nghiệm COVID-19, tuy nhiên phải khai báo y tế, hành trình đi lại.
Và cam kết không dừng đỗ, ăn uống, tập trung đông người dọc các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết đã ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Hận, trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 28 tháng 6, trên tuyến sông Bình Di thuộc ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Văn Hận đang điều khiển xuồng máy có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Lợi dụng trời tối.
Hận liền bỏ lại phương tiện để tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện Lê Thị Ngọc Anh trú tại tỉnh Gia Lai đang nằm dưới khoang xuồng và mời về trụ sở làm việc.
Còn Hận thì lẩn trốn đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hận khai nhận đã liên hệ và thỏa thuận để đưa Ngọc Anh sang Campuchia với giá 16 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện một vụ việc.
Người dân tụ tập đông người vi phạm quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đó, Công an phường Hòa Hiệp Nam đã kiểm tra và phát hiện tại khu vực tầng 2 của gia đình ông Ngô Văn Cảnh trú tại phường.
Có 24 người đang tụ tập giới thiệu sản phẩm không đeo khẩu trang và giữ khoảng cách theo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Mà Ủy ban nhân dân thành phố đã đưa ra.
Được biết đây là một buổi giới thiệu sản phẩm chức năng cho nhân viên của một công ty.
Vì tình hình dịch bệnh phức tạp nên công ty này đã mượn tầng 2 của gia đình ông Cảnh để lén lút tổ chức.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện vụ việc đã được công an phường ghi nhận và đề xuất hình thức xử phạt lên Ủy ban nhân dân phường theo đúng quy định. Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chất ma túy. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.